Sáng nay ngày 18 tháng 11 tại Hà Nội, trường Trung học cơ sở Ngô Sĩ Liên đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 100 năm ngày thành lập.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Đã dự lễ kỷ niệm và trao huân chương độc lập hạng nhì.
Trải qua 100 năm xây dựng và trưởng thành, trường Trung học cơ sở Ngô Sĩ Liên trở thành ngôi trường đổi mới căn bản và toàn diện.
Từng bước vươn lên một tầm cao mới, xứng danh nhà sử học lỗi lạc của dân tộc.
Từ một ngôi trường nhỏ bé, ban đầu chỉ có vài trăm học sinh, đến nay trường đã phát triển với 2.590 học sinh đang theo học ở 55 lớp.
Và đội ngũ gần 120 cán bộ, giáo viên, nhân viên có năng lực, giàu tâm huyết.
Tại buổi lễ, thay mặt Đảng và Nhà nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tặng huân chương độc lập hạng nhì cho trường Trung học cơ sở Ngô Sĩ Liên.
Đây là thành tích cao nhất của trường trong nhiều năm qua.